Bởi giá như hai vợ chồng họ biết chia sẻ với nhau nhiều hơn, biết nghĩ cho người còn lại, thì có lẽ kết cục gia đình của họ sẽ không như ngày hôm nay.
Cũng sẽ không có sự chia lìa vĩnh viễn giữa cha mẹ và các con.
Cũng không có bi kịch mang tên câu chuyện Đặng Thị Hồng Giang với cái kết là bản án 8 năm tù.
Trúng vé số đâu phải là hạnh phúc như người ta vẫn nghĩ.
Trong cái ấp Thuận Thới này, gia đình ông Huỳnh Văn Bé thuộc diện khó khăn nhất.
Được. Mỗi tôi đi hái ớt đó, mỗi một ký được 2.500, về là phụ chung gia đình mua gạo rồi ăn. Ông Bé kể rằng, thực ra khoảng hơn chục năm trước, gia đình ông từng có cơ hội đổi đời.
Ấy là khi Huỳnh Văn Thức, con trai thứ ba của ông, còn sống đã trúng liền 13 tấm vé số.
Những tưởng vận may đã đến với gia đình nghèo khó của vợ chồng ông bé khi thần tài bất ngờ ghé qua.
Nhưng rồi, cũng từ khi trúng vé số, có lẽ do tâm lý hưởng thụ, Thức đã dần thay đổi tính nết, sa đà vào chơi bời, nhậu nhẹt.
Đến ngay cả khi vợ Thức cũng không chịu nổi chồng mà phải bỏ nhà ra đi.
Đồng tiền từ việc trúng vé số có sức mạnh khủng khiếp, nó có thể thay đổi được tâm tính của một con người.
Hồi xưa nó đi làm về cũng đem tiền.
Nhà cũng dễ chịu, cưng lắm.
Nhưng mà kỳ từ ngày mà trúng số tới giờ tập tành ăn chơi này kia nọ.
Rồi sinh ra hung hăng gia đình vậy đó. Đi nó hết, nó xài hết tiền của nó.
Chứ hồi trước tôi lấy tiền đó đi mua đất, mua vòng vòng đất.
Rồi nó tự bán ăn hay nhậu chơi hết.
Nói dữ lắm nhưng mà nó không có bao giờ nó nghe.
Cái thằng đó nó ngang ngược dữ lắm.
Nó ương ngạnh lắm.
Nó muốn làm gì nó làm.
Thành thử ra can không được.
Vậy nhưng, bi kịch hậu trúng vé số của nhà ông bé không chỉ dừng lại ở đó.
Vì quá uất ức khi nhiều lần chứng kiến cảnh anh quậy phá, hành hạ cha mẹ.
Trong lúc nóng giận, không kiềm chế được bản thân, đã ra tay với chính anh ruột của mình.

Thức đã tử vong.
Do mất máu quá nhiều.
Trường sau đó đã ra đầu thú.
Tại công an xã.
Rồi hưởng án 10 năm tù.
Hiện đang thụ án tại trại giam Bến Giá, tỉnh Trà Vinh.
Khác hẳn với Thức.
Trường vốn là một thanh niên hiền lành.
Hết lòng hiếu thuận với cha mẹ.
Vì gia cảnh nghèo.
Chưa đến hết lớp 5.
Đã phải nghỉ học đi làm thuê.
Làm mướn kiếm sống.
Khi còn ở nhà.
Trường đi làm được bao nhiêu?
Đều đưa hết cho cha mẹ.
Để nuôi cháu.
Chúng tôi thấy tiếc.
Cho một thanh niên như vậy.
Mà nay đã phải lao vào vòng lao lý.
Khi mà một phút không làm chủ được bản thân.
Trường thì nó ngay nó hiền.
Nó là em.
Thành thử ra nó đi mần nhiều.
Thì nó về nó cho gia đình.
Tiền gạo thóc.
Đủ thứ hết á.
Tôi thích lắm.
Là nó thấy thằng anh nó là.
Không nhậu nhẹt.
Rồi quýnh đập.
Bữa đó nó chọi mẹ nó này kia.
Hành hung mẹ đó đó.
Thành thử ra.
Nó đâm ra cái chuyện bực tức.
Cũng không biết nói làm sao.
Giờ bên nào cũng con.
Trưởng đi tù.
Vợ Thức bỏ đi đã lâu.
Trong căn nhà nhỏ.
Vợ chồng ông bà bé giờ chỉ còn hai thân già.
Và những đứa trẻ lít nhít.
Cháu nội, cháu ngoại của họ.
Nhìn cảnh những đứa cháu thiệt thòi.
Lớn lên không cha mẹ.
Lòng ông bà bé như quặn thắt.
Có một nỗi buồn.
Dường như ngưng đọng trên khuôn mặt thẫn thờ.
Già nua của đôi vợ chồng già.
Đã sức cùng lực kiệt.
Vậy là hơn 10 năm.
Sau cơ hội đổi đời từ những tấm vé số.
Cuộc sống của họ cũng chẳng khấm khá hơn.
Thậm chí trong 10 năm qua.
Họ đã trải qua rất nhiều đau khổ.
Bởi những cơn say xỉn của đứa trẻ.
Sa đà để rồi phải lĩnh một cái kết cục đau khổ như ngày hôm nay.
nỗi đời đâu không thấy
Toàn là chuyện trong gia đình không.
Chuyện gầy gà rồi ăn nhậu.
Làm khổ lắm cô ơi.
Không trúng số.
Nó còn vui hơn.
Cái lúc mà trúng số đó.
Tôi mong muốn được trở về trước khi chưa trúng số.
Tại vì sau khi trúng số.
Gia đình.
Quýnh lộn gây cãi nhau.
Rồi.
còn người ở tàu
Chết.
nên nếu mà có quay về được
Ở tù, cha mẹ con.

ngồi gói từng hột vịt
Có quay lại được thì chào ông.

là những ví dụ rất nhỏ

Hột vịt để.
Ngày mai gửi lên cho trường.
Câu chuyện của gia đình ông bé.
Hay phạm nhân Đặng Thị Hồng Giang.
Là những ví dụ rất nhỏ.
Xoay quanh những tấm vé số độc đắc.
Cầm trên tay.
Sau khi lĩnh thưởng.
Không ít người rơi vào tâm lý hưởng thụ.
Để rồi miệng ăn núi lở.
Tay trắng lại về trắng tay.
Rồi cũng có khi lóa mắt.
Trước số tiền lớn.
Người ta xem nhẹ tình thân.
Trọng tiền hơn trọng nghĩa.
Dẫn đến việc chia rẽ tình cảm anh em.
Vợ chồng phai nhạt.
Đâu đó, đằng sau độc đắc.
Người ta vẫn nghe câu chuyện buồn.
Rất buồn về hậu trúng vé số.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Dù có giá trị lớn đến bao nhiêu.
Cũng không thể nào đem ra để đánh đổi được.
Với tình thân.
Và dù đồng tiền chúng ta có được bằng.
Hay từ bất kỳ một vận may nào.
Cũng đều cần được trân trọng.
Sử dụng một cách chính đáng, hợp lý.
Đó là thông điệp về cách ứng xử.
Trước đồng tiền trong cuộc sống.
Mà chúng tôi muốn nhắn gửi tới quý vị.
Và các bạn trong chương trình.
Phía sau bản án hôm nay.
Chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.